Đối tượng có liên quan trong vụ đánh bạc ở khóm 1 phường 9 thành phố Trà Vinh.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Trà Vinh củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm trước pháp luật.
7 giờ 30 phút ngày 7 tháng 4, bất ngờ kiểm tra khu vực đất trống phía sau một quán ăn ở khóm 1 phường 9.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang 21 đối tượng đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Các đối tượng bị bắt giữ trong độ tuổi từ 26 đến 57 tuổi.
Cư trú tại các tỉnh Trà Vinh, Đồng Tháp và Tiền Giang.
Tại hiện trường, cơ quan công an tiến hành tạm giữ hơn 84 triệu đồng, 5 con gà, 42 cây cựa sắt.
Cùng các dụng cụ phục vụ cho việc đá gà.
Qua làm việc bước đầu cơ quan công an xác định Thạch Ngọc Hùng là người đứng ra rủ dê.
Lôi kéo các đối tượng tham gia đá gà ăn thua bằng tiền.